Lập nick Facebook giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Trung Hiếu.
trú tại thành phố Hà Nội vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Khoảng tháng 3 năm 2022, Hiếu lập nick giả, đăng các bài giao bán máy xúc giá cạnh tranh.
Từ Lào về Việt Nam. Khi có khách hỏi mua máy, đối tượng yêu cầu đặt cọc từ 20 đến 30% giá trị.
Và hứa hẹn từ 7 đến 10 ngày sau khi nhận tiền sẽ chuyển xe về Việt Nam để giao.
Sau khi nhận được tiền cọc, Hiếu không giao xe như đã hứa, chiếm đoạt luôn số tiền của khách.
Đến tháng 5 năm 2022, Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 14 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố.
Với tổng số tiền là trên 7,3 tỷ đồng.